Lại có thêm một vụ nhập cảnh trái phép vừa bị bắt giữ tại một huyện vùng biên giới của tỉnh Cao Bằng.
Cụ thể, 7 đối tượng là người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam đã bị tổ công tác của Công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 2 giờ rạng sáng ngày hôm nay, tổ công tác của công an huyện Trùng Khánh tuần tra kiểm soát tại khu vực xóm Park Rao, xã Đức Hồng, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Phát hiện Phạm Văn Tiến sinh năm 1995, trú tại huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, điều khiển chiếc xe tải biển kiểm soát 20C 05826 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra hành chính, tổ công tác phát hiện trên xe có hai người Trung Quốc ngồi trong cabin và 5 người Trung Quốc khác trốn trong thùng xe và tất cả đều không xuất trình được giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định.
Tại cơ quan công an, Tiến khai đã nhận lời của một người đàn ông không rõ danh tính liên lạc qua ứng dụng Zalo để thuê đón 7 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Từ biên giới thuộc địa phận huyện Trùng Khánh.
Tỉnh Cao Bằng đi đến cầu Thanh Trì, Hà Nội với mức giá là 4 triệu đồng một người.